quyền nhưng mà phải dắn nghĩa vụ

anh sống ở đất nước việt nam thì anh phải tuân thủ theo quy định của pháp luật việt nam
Lợi dụng chính sách tự do tôn giáo của Đảng, Nhà nước.
Những kẻ cầm đầu ECCV đang cố tình vu cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền.
Khi không được phép sinh hoạt tin lành đấng Christ.
Tôn giáo không được pháp luật Việt Nam công nhận.
Chúng không hiểu rằng với một tổ chức phản động đội lốt tôn giáo để chống phá chính quyền.
Xâm phạm an ninh quốc gia.
Đều bị đập tan dù ở bất cứ một thể chế hay chính trị nào.
Thưa quý vị, với bản chất ngoan cố.
Quyết tâm chống phá đến cùng của những phần tử cầm đầu ECCV.
Kèm theo những phương tiện tài liệu xuyên tạc đã thu giữ của Izon và Cờ So Sơn.
Cơ quan an ninh đang củng cố chứng cứ.
Để khởi tố hình sự hai đối tượng này.
Về hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Làm tan rã bộ khung và cơ quan đầu não của tổ chức phản động ECCV.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật của chúng tôi cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.